Chiều ngày 27 tháng 10, Thành đoàn Hà Nội đã tổ chức lễ ghi danh sổ vàng cho 86 thủ khoa xuất sắc tốt nghiệp các trường đại học, học viện trên địa bàn thành phố Hà Nội năm 2019 tại Trung tâm Văn hóa Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Các thủ khoa xuất sắc được ghi danh sổ vàng là những sinh viên tốt nghiệp các trường đại học, học viện với những thành tích ấn tượng về học tập, rèn luyện và công tác đoàn hội.
Nhiều thủ khoa xuất sắc là đảng viên, là những tấm gương vượt khó vươn lên, có công trình nghiên cứu khoa học, những đề tài sáng kiến, giải pháp thiết thực, hiệu quả, được giải trong nước và quốc tế.
Nhiều bạn là cán bộ đoàn hội tích cực, năng động tham gia vào các hoạt động thanh niên, hoạt động tình nguyện.
Năm 2019 là năm thứ 17 liên tiếp thành phố Hà Nội tổ chức tuyên dương các thủ khoa xuất sắc tốt nghiệp các trường đại học, học viện trên địa bàn thành phố.
Đây là hoạt động thể hiện sự quan tâm thường xuyên, sâu sắc của thành phố Hà Nội đối với sự nghiệp giáo dục, đào tạo, bồi dưỡng thế hệ trẻ, đồng thời là sự ghi nhận, biểu dương đối với kết quả học tập, rèn luyện, tinh thần vượt khó vươn lên của sinh viên thủ đô.